Phối hợp với Ban Chấp hành Hội Phụ nữ Bộ Công an, Công đoàn Công an Nhân dân, Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức lễ hội chào mừng thành công Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Và phát động đợt thi đua cao điểm lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Với chủ đề Tự hào tiến bước dưới cờ Đảng.
Tới dự có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Quang Bền, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Việt Tân, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau màn nghệ thuật đồng diễn của 300 sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã phát biểu ý kiến, thông báo kết quả Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Và phát động đợt thi đua cao điểm lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Thực hiện điều lệ Đảng, chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ 2015-2020 đã được diễn ra và thành công tốt đẹp.
Đại hội đã mang một hơi thở mới, một sức sống mới, tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Trong cán bộ chiến sĩ, đoàn viên, hội viên toàn lực lượng công an nhân dân.
Cùng hướng tới mục tiêu vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Như niềm tin của Đảng và nhân dân đã gửi gắm.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Với tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 đã thành công tốt đẹp.
Đại hội đã tập trung thảo luận và thông qua báo cáo chính trị.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương khóa 5.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Báo cáo tổng hợp ý kiến tham gia góp ý với dự thảo các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Và thông qua.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ.
Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh.
Phát huy vai trò nòng cốt, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Và khẩu hiệu hành động.

gồm hai mươi tám đồng chí
Trăm cán bộ đoàn viên hội viên thuộc Bộ Công an với chủ đề Tự hào tiến bước dưới cờ Đảng.
Lễ hội chào mừng thành công của Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 gồm 10 tiết mục văn nghệ đặc sắc do các diễn viên, ca sĩ, sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân biểu diễn.
Các tiết mục được dàn dựng công phu với chủ đề ca ngợi Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, tình yêu quê hương đất nước, hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Ở phần giao lưu, các cá nhân đại diện cho Hội Phụ nữ Công an Nhân dân, đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân, Công đoàn Công an Nhân dân đã chia sẻ những mong muốn đối với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an trong nhiệm kỳ tới, đồng thời khẳng định thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân và quyết tâm thi đua chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết của đại hội thì tuổi trẻ chúng em xin hứa sẽ tích cực tìm hiểu, học tập và quán triệt các nội dung của nghị quyết đại hội.
Và dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Đảng ủy Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân và Đảng ủy Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thì tuổi trẻ chúng em sẽ tích cực chủ động tổ chức và tham gia các phong trào thanh niên tình nguyện để có thể mang sức trẻ.
Tri thức và tình cảm của tuổi trẻ Công an Nhân dân đến với mọi miền của Tổ quốc và qua đó giúp đỡ đồng chí, đồng đội cũng như là quần chúng nhân dân.
Cuối buổi lễ, ngọn lửa hồng truyền thống được lấy từ Bảo tàng Hồ Chí Minh đã được Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trao cho đại diện Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Bộ Công an và Công đoàn Công an Nhân dân.
Lễ hội đã góp phần tạo ra khí thế mới như lời hiệu triệu cán bộ, đoàn viên, hội viên lực lượng công an nhân dân.
Quyết tâm hành động để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Muốn.
Được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, sự giúp đỡ của chính quyền huyện Mường Nhé vào ngày hôm qua.
Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ khánh thành cơ sở doanh trại đại đội cảnh sát cơ động tại địa bàn huyện Mường Nhé.
Khởi công từ tháng 1 năm 2014, doanh trại đại đội cảnh sát cơ động công an tỉnh tại huyện Mường Nhé.
Được xây dựng trên diện tích gần 2,5 hectare với các hạng mục công trình như nhà ở doanh trại.
Nhà ở công vụ, nhà ăn tập thể, nhà để xe, sân tập.
Phần hoàn thiện công trình sử dụng các vật liệu hiện đại, thân thiện môi trường.
Đảm bảo về kỹ thuật mỹ thuật với tổng số vốn đầu tư trên 46 tỷ đồng.
Việc hoàn thành công trình đã đáp ứng nhu cầu làm việc, sinh hoạt, luyện tập của cán bộ chiến sĩ.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện Mường Nhé nói riêng.
Và vùng Tây Bắc của tỉnh Điện Biên nói chung.
Nhân dịp kỷ niệm 85 năm ngày truyền thống công tác dân vận.
Vào sáng qua, Tỉnh ủy Sơn La đã tổ chức hội nghị biểu dương điển hình dân vận khéo.
Phong trào thi đua dân vận khéo giai đoạn 2011-2015 đã nhận được sự đồng tình hưởng ứng.
Và sự tham gia tích cực của nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Đã có gần 700 mô hình dân vận khéo trên các lĩnh vực văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng hệ thống chính trị.
Các mô hình dân vận khéo đã tác động tích cực đến từng ngành, tạo được sự đoàn kết giữa các dân tộc.
Thúc đẩy kinh tế, văn hóa xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng, xây dựng Đảng, chính quyền.
Và củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở trong sạch vững mạnh.
Các mô hình đã vận động nhân dân chuyển đổi cơ cấu kinh tế, phát huy sáng kiến, cải tiến kỹ thuật.
Trong thâm canh, tăng năng suất, phát triển sản xuất kinh doanh, xoa đói giảm nghèo.
Phong trào dân vận khéo cũng góp phần tích cực huy động sức dân trong xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống ma túy, huy động sự vào cuộc toàn dân gắn với cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng bản, tiểu khu, cơ quan, đơn vị, gia đình văn hóa không có ma túy.
Nhân dịp này, Thường trực Tỉnh ủy Sơn La đã trao huân chương lao động hạng 3 cho hai cá nhân.
Trao bằng khen của Ban Dân vận Trung ương cho 3 tập thể và 3 cá nhân.
Chủ tịch UBND tỉnh Sơn La cũng trao bằng khen cho 34 tập thể, 19 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện phong trào dân vận khéo.
Thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, dễ trăm lần khâm dân cũng chịu, khó vạn lần.
Dân liệu cũng xong. Ngày nay công tác dân vận đã được nhiều địa phương triển khai hiệu quả.
Trên tất cả các lĩnh vực và mô hình tiếng kẻng an ninh của Hội Cựu chiến binh xã Bình Thành.
Huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cũng là mô hình thành công từ công tác dân vận khéo.
Tiếng kèn an ninh không còn xa lạ và đã trở nên quen thuộc với người dân sinh sống.
Tại xã Bình Thạnh, huyện Đức Trọng từ nhiều năm nay.
Trong việc bảo vệ an ninh trật tự, giữ gìn bình yên thôn xóm, những chiếc kẻng an ninh.
Được bố trí dọc các cổng trào thôn văn hóa, tổ văn hóa, thậm chí là trong cả nhà dân.
Được xem là những vật dụng cần thiết để báo động cho người dân về những vụ việc có thể xảy ra trên địa bàn. Từ thời gian thành lập cái kẻng này thì rất tốt. Đêm hôm, bên ngày phải cái hỏa hoạn gì thì tôi cũng phải đánh kẻng để cho bà con người ta biết.
Xuất phát từ tiếng kèn an ninh đầu tiên do thôn Thanh Bình Ba xây dựng.
Mô hình đã lan rộng ra toàn xã và thật sự là tiếng kèn.
Để mọi người dân cảnh giác, phòng ngừa, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Trộm cắp, đánh nhau, hỏa hoạn để giữ vững an ninh chính trị tại địa phương.
Với sự vào cuộc của hội cựu chiến binh trong công tác tập hợp, vận động, tuyên truyền.
Mô hình tiếng kèn an ninh đã thực sự có ý nghĩa trong việc giúp người dân.
Cùng nhau nâng cao nhận thức trong việc đẩy lùi các tệ nạn xã hội, giữ bình yên thôn xóm.
Qua đó, gắn kết cộng đồng dân cư, thắt chặt mối quan hệ tình làng nghĩa xóm. Mô hình tiếng kẻng an ninh là chủ đạo trong cái việc mà bảo vệ an ninh thôn xóm thì cũng đã triển khai được trên địa bàn toàn xã. Mỗi một thôn xóm thì đều xây dựng cái mô hình tiếng kẻng an ninh. Đối với nhân dân thì cũng đã hưởng ứng cái phong trào này một cách rất là đồng lòng.
Nhận thấy hiệu quả thiết thực của mô hình tiếng kèn an ninh của Hội Cựu chiến binh xã Bình Thạnh đạt được.
Đến nay, huyện Đức Trọng đã nhân rộng ra tại 37 thôn, tổ văn hóa của 15 trên 15 xã, thị trấn.
Sau khi có cái mô hình này rồi thì cái tình hình an ninh trật tự và trộm cắp thì được giảm hẳn.
Kể cả các tệ nạn xã hội thì cũng được giảm hẳn.
Và vai trò của cựu chiến binh cùng với lại lực lượng dân quân, lực lượng công an là bảo vệ an ninh trật tự địa phương là đảm bảo tốt.
Thì thực hiện cái kế hoạch 79 của huyện ủy để nhân rộng cái mô hình này ra.
Hiệu quả từ mô hình tiếng kèn an ninh của Hội Cựu chiến binh xã Bình Thạnh, huyện Đức Trọng đã được minh chứng từ thực tiễn.
Thành công của mô hình chính là kết quả trong công tác dân vận chính quyền.
Qua đó, thể hiện tình đoàn kết gắn bó của cộng đồng dân cư trên địa bàn trong việc giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần đưa kinh tế xã hội địa phương ngày một phát triển.
Liên quan đến vụ bạo lực học đường làm chết một học sinh ở trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tiền Giang cho biết, đơn vị sẽ thành lập đoàn thanh tra công tác quản lý học sinh của ngôi trường nói trên.
Theo đó, đoàn thanh tra sẽ kiểm tra trách nhiệm quản lý của các ban tổ chức của trường.
Sau khi thanh tra, nếu phát hiện có sai phạm đối với tổ chức cá nhân nào, đoàn thanh tra sẽ kiến nghị Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo xử lý kỷ luật.
Qua vụ việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tiền Giang sẽ tiếp tục chỉ đạo tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh phải tăng cường phòng chống bạo lực học đường.
Phát hiện kịp thời tiền bạo lực học đường, nhắc nhở, yêu cầu các trường nghiên cứu các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Giáo dục và Đào tạo về việc ngăn chặn tệ nạn xã hội và bạo lực học đường.
Tiếp theo là thông tin về công tác diễn tập phòng cháy chữa cháy tại Quảng Ngãi và Hà Nam mà chúng tôi vừa ghi nhận được.
Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi vừa tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại khu công nghiệp Tịnh Phong.
Tình huống giả định là xảy ra cháy tại kho thành phẩm của xí nghiệp may mặc Thuyên Nguyên ở khu công nghiệp Tịnh Phong.
Thời điểm xảy ra cháy có khoảng 1.000 cán bộ, công nhân và khách hàng đang làm việc tại đây.
Lực lượng chữa cháy cơ sở của đơn vị đã đánh kẻng báo động, lực lượng tại chỗ đã sử dụng các dụng cụ phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đồng thời thông báo khẩn cấp vụ cháy cho lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Sau 5 phút được báo, lực lượng chữa cháy và cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh điều động lực lượng và phương tiện chữa cháy nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Triển khai phương án chữa cháy. Đồng thời đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn VSIP Quảng Ngãi, công ty cổ phần môi trường và đô thị Quảng Ngãi cùng tham gia chữa cháy.
Sau 20 phút chữa cháy, với sự phối hợp của nhiều lực lượng thì đám cháy tại xí nghiệp May Thuyên Nguyên đã được dập tắt hoàn toàn. Đối với công ty cổ phần cấp thoát nước và xây dựng Quảng
Tại Hà Nam, 1.300 cán bộ nhân viên công ty Honda Việt Nam chi nhánh Hà Nam đã cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh tham gia thao diễn kỹ năng chữa cháy cứu người, cứu tài sản.
Tình huống giả định do có sự cố chập điện trong xe bồn gây cháy xe nung nóng bồn chứa, van an toàn của CTEC chứa trên xe xả khí LPG gây cháy lớn.
Khi có tiếng còi báo động, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở của công ty đã nhanh chóng có mặt dùng bình cứu hỏa xử lý đám cháy, cứu người, sơ tán tài sản.
Đồng thời gọi điện báo lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời tiến hành dập tắt đám cháy, không để cháy lây lan nguy hiểm tới toàn bộ công ty.
Qua diễn tập đã góp phần nâng cao ý thức, tinh thần và trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên trong công ty về công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời rèn luyện khả năng xử lý tình huống do cháy nổ gây ra.
Trước tình trạng cháy nổ liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây, việc trang bị những kỹ năng sống cho người dân là vô cùng quan trọng, đặc biệt là các em nhỏ.
Mới đây, gần 100 em học sinh khối 6 và khối 7 trường Trung học cơ sở Pom Hán, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã được tham gia lớp học ngoại khóa với chủ đề Một ngày cùng lính cứu hỏa.
Những trải nghiệm này sẽ giúp các em ý thức hơn trong công tác phòng cháy chữa cháy và có những kiến thức cơ bản khi có tình huống cháy xảy ra.
Trước diễn biến phức tạp ngày càng gia tăng của các vụ cháy nổ, cùng với đó là điều kiện thời tiết ngày càng khắc nghiệt, ý thức được mức độ nghiêm trọng và nhu cầu cần thiết của việc tuyên truyền, phổ biến cách đối phó với một trong những mối nguy hiểm thường trực đối với mỗi gia đình.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Pom Hán đã kết hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai tổ chức buổi học ngoại khóa về phòng cháy chữa cháy cho các em học sinh khối 6 và khối 7 của nhà trường.
Các em học sinh đã biết xử lý như thế nào khi mà gặp một em học sinh mà bị gặp nạn hay là gặp một người bị gặp nạn thì các em đã biết cách giúp đỡ như thế nào.
Cái thứ hai nữa là các em đã biết sử dụng cái bình cháy để mà dập lửa khi mà xảy ra những đám cháy lớn.
Việc mà giáo dục các em học sinh qua cái trải nghiệm thực tế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của nhà trường, và hôm nay nhà trường cũng rất thấy phấn khởi và cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã giúp cho nhà trường hoàn thành tốt trong cái nhiệm vụ giáo dục các em học sinh.
Tại đây, các em học sinh đã được nghe sơ bộ về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua, được tìm hiểu nội dung cơ bản của luật phòng cháy chữa cháy và nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Từ đó rút ra bài học kinh nghiệm trong công tác phòng chống cháy nổ. Các em cũng được hướng dẫn cách phòng tránh những trường hợp dễ gây cháy nổ, được trực tiếp sử dụng bình chữa cháy mini, sơ cứu người bị nạn, tập gấp chăn màn như các chiến sĩ công an.
Đặc biệt, các em còn được trải nghiệm trên cương vị của một người lính cứu hỏa khi nhận tin báo cháy và lên đường làm nhiệm vụ.